Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp ông Mike Spanos.
Giám đốc điều hành công ty PepsiCo khu vực châu Á, Trung Đông và Bắc Phi.
Chúc mừng PepsiCo đã đạt được nhiều thành công trong hoạt động đầu tư kinh doanh tại Việt Nam thời gian qua.
Thủ tướng đánh giá cao sự hợp tác của PepsiCo Việt Nam với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cụ thể là việc tham gia vào nhóm công tác đối tác công tư về rau quả từ năm 2010.
Thủ tướng mong muốn doanh nghiệp mở rộng hợp tác triển khai các dự án với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và các hộ nông dân trên nhiều lĩnh vực mà Việt Nam có thế mạnh.
Trong đó có việc hợp tác nghiên cứu tạo ra các sản phẩm mới mà Việt Nam có lợi thế.
Ngoài khoai tây là atiso, chè.
Tiếp thu ý kiến của Thủ tướng, ông Mike Spanos cho biết Việt Nam là một trong 20 thị trường ưu tiên.
Hàng đầu của PepsiCo trên toàn cầu và thứ 8 trong khu vực mà ông Mike Spanos phụ trách.
PepsiCo Việt Nam đang có chương trình hợp tác với nông dân.
Ở Việt Nam và hỗ trợ hơn 580 hộ nông dân, giúp tăng sản xuất và thu nhập cho họ.
Cùng với đó là áp dụng các biện pháp trong sản xuất kinh doanh giúp tiết kiệm gần 1 triệu lít nước.
PepsiCo luôn mong muốn đầu tư làm ăn lâu dài tại Việt Nam.
Cả lĩnh vực nước giải khát và thực phẩm và một số lĩnh vực khác.